Thủ tướng Chính phủ vừa ký các quyết định bổ nhiệm ba Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Tại quyết định số 1021, Thủ tướng Chính phủ bổ nhiệm Phó Đô đốc Hải quân Phạm Hoài Nam.
Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Quân ủy Trung ương, Tư lệnh Quân chủng Hải quân.
Giữ chức Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Tại quyết định số 1022, Thủ tướng Chính phủ bổ nhiệm Trung tướng Vũ Hải Sản.
Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Quân ủy Trung ương, Tư lệnh Quân khu 3.
Giữ chức Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Tại quyết định số 1026, Thủ tướng Chính phủ bổ nhiệm Trung tướng Hoàng Xuân Chiến.
Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Quân ủy Trung ương, Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Giữ chức Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.